Thưa quý vị và các bạn, hiện nay bên cạnh các hình thức cung ứng dịch vụ khám chữa bệnh cho người dân.
Các cơ sở y tế ngày càng quan tâm đầu tư, nâng cao chất lượng phục vụ đáp ứng sự hài lòng.
Và đảm bảo quyền lợi của người bệnh, trong đó có người khuyết tật.
Và một trong những hoạt động đang được các đơn vị nỗ lực triển khai hiện nay là nâng cao chất lượng.
Chỉnh hình và phục hồi chức năng cho người khuyết tật, nhằm giúp người khuyết tật có thể khắc phục.
Được tối đa dạng tật của mình, hòa nhập với cuộc sống một cách dễ dàng hơn.
Và trong chương trình ngày hôm nay, xin mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này.
Nằm trên trục đường lớn của tỉnh Thái Nguyên.
bệnh viện trình hình
Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng Thái Nguyên hiện có trên 100 giường bệnh.
Và điều dưỡng cho 700 đối tượng chính sách, người có công của tỉnh Thái Nguyên.
Chăm sóc sức khỏe cho người tàn tật trên địa bàn tỉnh nói riêng và các tỉnh miền núi phía Bắc nói chung.
Giúp bệnh nhân nghèo, bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn sớm hòa nhập cộng đồng.
Giảm một phần khó khăn cho bản thân và gia đình.
Thực hiện tốt chính sách của Đảng và Nhà nước đối với người tàn tật.
Với nhiệm vụ được giao là chỉnh hình, phục hồi chức năng và điều dưỡng cho đối tượng chính sách.
Người có công tỉnh Thái Nguyên.
Bệnh viện có nhiệm vụ khám, chẩn đoán, điều trị phẫu thuật và phục hồi chức năng.
Lập kế hoạch chẩn đoán cho tuyến dưới.
Đào tạo chuyên môn cho các cán bộ chỉnh hình và phục hồi chức năng.
Nghiên cứu khoa học chỉnh hình phục hồi chức năng.
Hợp tác quốc tế về chỉnh hình và phục hồi chức năng.
Thời gian qua, bệnh viện đã thực hiện thành công các phẫu thuật như phẫu thuật chỉnh trục.
Phẫu thuật bàn chân khoèo, phẫu thuật tạo hình bỏng, triển khai phẫu thuật tạo hình, laser.
Đối với các y bác sĩ tại bệnh viện.
Việc nâng cao chất lượng chỉnh hình và phục hồi chức năng có ý nghĩa và vai trò vô cùng quan trọng.
Trong việc giúp bệnh nhân đến được với cuộc sống đời thường một cách dễ dàng hơn.
Trước đây họ, những cháu bé hoặc những người lớn họ bị cái dị tật bẩm sinh và họ mang đi suốt.
Sau khi họ được đi mổ, xong họ được phục hồi chức năng thì họ về họ sinh hoạt được với cộng đồng.
Họ tự làm việc được.
Thế và cháu bé thì có thể đi học được, người lớn họ có thể tham gia vào các công việc được.
Trước đây khi mà chưa có những chương trình như thế này thì bệnh nhân cũng sẽ khó khăn hơn.
Nhưng bây giờ những chương trình như này thì cũng hỗ trợ.
Và những chương trình này đặc biệt là hỗ trợ cho rất nhiều bệnh nhân nghèo.
Bệnh nhân họ không có điều kiện.
Một thứ hai là những bệnh nhân mà họ ví dụ như là về từ thủ đô thì mổ thì cái chi phí nó lớn hơn rất nhiều.
Nhưng mổ ở đây thì là cái chi phí nó trở nên thấp hơn, điều kiện ăn uống các thứ cũng dễ hơn.
Thế ở đây thì cái môi trường nó rất rộng, điều kiện để tập luyện tương đối tốt.
Bệnh nhân có thể tập luyện đây vài ba tháng với giá cả sinh hoạt nhẹ hơn nơi khác.
Cho nên là bệnh nhân hoàn toàn có thể tập luyện đến lúc mà trở lại với cộng đồng.
Điều trị về phẫu thuật chỉnh hình và phục hồi chức năng nó có ý nghĩa rất lớn đối với người khuyết tật.
Vì nếu không có những phẫu thuật và phục hồi chức năng thì bệnh nhân không bao giờ tham gia được vào những hoạt động của cuộc sống hàng ngày.
Nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ phục vụ cho bệnh nhân, các y bác sĩ tại bệnh viện cũng không ngừng áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật tiên tiến vào chuyên môn trong công tác khám và chữa bệnh.
Nâng cao tinh thần, thái độ phục vụ người bệnh, tiếp tục thực hiện cải cách thủ tục hành chính, nâng cao ý đức và tinh thần phục vụ nhân dân.
Đồng thời tăng cường mở rộng quan hệ hợp tác nhằm tranh thủ sự giúp đỡ của các đơn vị bạn, các tổ chức nhân đạo trong và ngoài nước.
Anh Trần Văn Tân ở xã Bình Sa, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang có con gái bị tật ở tay, đã điều trị phục hồi chức năng ở một số nơi.
Nhưng chỉ khi đưa con đến điều trị tại đây, anh mới cảm thấy yên tâm.
Khi tôi cho con tôi sang đây khám thì tôi thấy các bác sĩ và máy móc ở đây đầy đủ.
Và chăm sóc con cái tận tình hơn.
Con tôi thì sang đây tập đi tập tay, nó cháu còn nhỏ thì sang đây các bác sĩ chăm sóc như con cháu của mình luôn.
Chăm sóc để cho bố mẹ cảm thấy rất là yên tâm.
Cũng như anh Tân, nhiều bệnh nhân cảm thấy hứng khởi và an tâm hơn khi được tới điều trị tại những khu phục hồi chức năng có đầy đủ các trang thiết bị như thế này.
Bác sĩ phục vụ ở đây là.
Coi như là nhiệt tình mà vui vẻ với bệnh nhân, hòa đồng, cho nên là bệnh nhân cũng nhanh chuyển bệnh. Và thấy mới được một kỳ nhưng mà thấy cháu cũng thấy chuyển nhiều.
Lượng bệnh nhân ở đây thì ngày một đông, với lại vì cái chất lượng ở trong viện tôi thì càng ngày càng được nâng cao hơn.
Về cái việc mà để vật lý trị liệu cho những bệnh nhân khuyết tật, những trẻ khuyết tật thì thực ra đối với tôi nó là ý nghĩa rất là lớn.
Thứ nhất là cho các trẻ có cơ hội để tái nhập cộng đồng.
Và làm cho các em nó có thể là được nâng cao cái chất lượng cuộc sống hơn. Và hơn nữa là khi mà đã vận động được cho các em đấy, khi trong các chương trình phẫu thuật đấy và vật lý trị liệu cho các em thì thứ nhất là cũng là giảm tải bớt khó khăn cho gia đình đi.
Bệnh nhân mắc những dị tật bẩm sinh thì rất là nhiều.
Bây giờ thì cũng có những chương trình giúp cho các cháu thì về cơ sở vật chất rồi trang thiết bị để phục vụ cho điều trị cho các cháu thì thuận lợi. Đấy là.
Đại đa số là những bệnh nhân bị dị tật bẩm sinh và những cái di chứng sau chấn thương. Thì nếu như mà được phẫu thuật chỉnh hình và phục hồi chức năng thì bệnh nhân sẽ được giải quyết rất nhiều trong cuộc sống, tái hòa nhập cộng đồng rất là tốt.
Có thể nói, công tác chăm sóc và bảo vệ sức khỏe cho người dân nói chung, công tác khám chữa bệnh, chỉnh hình và phục hồi chức năng nói riêng trong suốt thời gian qua luôn nhận được sự quan tâm của Đảng và Chính phủ.

Người khuyết tật, người bị bệnh nghề nghiệp, người bị các bệnh khác đã ổn định, nay cần được phục hồi chức năng và các đối tượng khác.
Trong đó, việc chăm sóc sức khỏe và phục hồi chức năng cho đối tượng là người khuyết tật được đặc biệt lưu tâm với nhiều chính sách ưu đãi và nhiều chương trình, hoạt động chuyên sâu đã và đang phát huy hiệu quả tích cực.
Điều đó cho thấy việc nâng cao chất lượng chỉnh hình và phục hồi chức năng cho người khuyết tật là một vấn đề cấp thiết hiện nay.
Hiện nay thì về mặt để nâng cao chất lượng khám và chữa điều trị cho những người bị khuyết tật cơ quan vận động.
Bản thân về phía bệnh viện hiện nay thì về mặt cơ sở vật chất thì bệnh viện cũng rất được sự quan tâm của Sở Lao động, của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Môi trường của bệnh viện cũng rất là rộng rãi.
Hai là các phòng tập, các trang thiết bị thì hiện nay cũng được nhà nước trang bị tương đối đầy đủ.
Về mặt nhân lực thì trong y tế thì mặt nhân lực là rất là quan trọng.
Bản thân là đội ngũ bác sĩ của bệnh viện thì cũng được đào tạo tương đối là bài bản.
Và hàng năm thì bệnh viện luôn còn có các đoàn chuyên gia từ bên các tổ chức của Hoa Kỳ, tổ chức của Thụy Sĩ.
Hàng năm họ sẽ sang bên này để có cái phối hợp hướng dẫn rồi là điều trị, rồi có thể trực tiếp tham gia khám chữa bệnh.
Trong nước thì bệnh viện cũng liên hệ, tức là mình gọi là rất là liên hệ là tuyến dưới mà.
Liên hệ rất chặt chẽ với các bệnh viện ở dưới Hà Nội, bệnh viện Trung ương thì bệnh viện cũng có những bệnh nhân khó khăn.
Những bệnh nhân mà quá phức tạp thì cũng có thể chuyển cho các thầy.
Các thầy có cái hỗ trợ trong điều kiện kỹ thuật ở đây không đủ thì có thể hỗ trợ các bệnh viện ở dưới Hà Nội.
Hệ thống y tế của chúng ta thì đã có những bệnh viện chuyên sâu nhưng chưa bao phủ rộng khắp.
Và các phẫu thuật viên được đào tạo bài bản về chỉnh hình những cái dị tật bẩm sinh.
Đặc biệt là những cái dị tật bẩm sinh khó cho các cháu nhỏ là chưa nhiều và rất thiếu ở các bệnh viện tuyến dưới.
Chính vì vậy, điều trị cho những bệnh lý như chúng ta đã nói là một trong những vấn đề cần được quan tâm hơn nữa.
Của không chỉ các nhà làm chính sách.
Còn liên quan đến vấn đề đào tạo, vấn đề phát triển nguồn nhân lực trên toàn hệ thống y tế.
Trong đó đặc biệt là chuyên ngành chấn thương chỉnh hình.
Có thể thấy sự quan tâm, đầu tư cho chuyên ngành phục hồi chức năng.
Đặc biệt là phục hồi chức năng cho người khuyết tật thời gian gần đây đã mang lại những kết quả tích cực.
Tuy nhiên, công tác này đến nay vẫn còn bộc lộ nhiều hạn chế như thiếu kinh phí.
Nhân lực về phục hồi chức năng còn mỏng, nhất là nhân lực có trình độ cao.
Chuyên sâu còn hạn chế.
Một số bệnh viện phục hồi chức năng và hầu hết các trung tâm điều dưỡng.
Phục hồi chức năng ở các vùng ven biển chưa phát triển kỹ thuật phục hồi chức năng.
Mà chủ yếu làm công tác nghỉ dưỡng.
Đối với người khuyết tật thì phải hiểu rõ là những người đã bị yếu thế, đã bị khiếm khuyết.
Thì cái việc phẫu thuật một cách cơ bản nhất ấy, thì cố gắng làm sao để hạn chế những cái tật nguyền mà người ta mắc phải.
Làm sao để sửa chữa khắc phục tốt nhất để cho nó trở lại gần giống như cái chức năng vốn có của nó.
Chứ không thể nói là khuyết tật làm như bình thường, không thể thế được.
Vì sửa chữa trong một cái cơ thể đã bị khuyết tật thì mình phải hy sinh chỗ nọ.
Mình che lấp ở chỗ kia. Thì đấy là nhiệm vụ của các bác sĩ chuyên ngành.
Thế trong chuyên ngành chấn thương chỉnh hình của bọn tôi chẳng hạn.
Những người khuyết tật, ví dụ người ta bị thiếu một bộ phận nào đó thì mình có thể cấy ghép.
Hoặc là ta thừa mà gây trở ngại tới cuộc sống thì mình cũng phải sửa chữa.
Để thu gọn, để làm lại.
Hoặc là cái chân nó bị không được thẳng.
Hoặc là cái khớp không giữ đúng cái vai trò của cái khớp thì phải can thiệp bằng phẫu thuật.
Cái mảng này thì phải cần có một cái chủ trương rất là lớn, rất là sâu về việc đào tạo.
Tại các địa phương hiện nay, người khuyết tật đã được tiếp cận dịch vụ y tế.
Dưới các hình thức cung ứng dịch vụ khám, chữa bệnh cho người dân.
Các cơ sở y tế ngày càng quan tâm đầu tư, nâng cao chất lượng phục vụ.
Đáp ứng sự hài lòng và đảm bảo quyền lợi của người bệnh.
Trong đó có người khuyết tật.
Nhiều cơ sở khám, chữa bệnh đã quan tâm ưu tiên bố trí riêng bàn khám bệnh cho người khuyết tật.
Trung tâm chỉnh hình và phục hồi chức năng các tỉnh thường xuyên phối hợp với các đơn vị y tế.
Tại địa phương thực hiện công tác khám sàng lọc, phát hiện người khuyết tật vận động tại cộng đồng.
Tổ chức phẫu thuật chỉnh hình, cung cấp dụng cụ chỉnh hình và điều trị cho người khuyết tật hệ vận động.
Tuy nhiên, để có thể thực hiện được tốt hơn nữa các công tác khám chữa và điều trị bệnh cho người khuyết tật.
Thì công tác đào tạo nguồn nhân lực là một trong những vấn đề cần được chú trọng hơn trong thời gian tới.

Quý vị và các bạn thân mến, đối với những người khuyết tật vận động thì dụng cụ chỉnh hình, phục hồi chức năng có vai trò rất quan trọng. Bởi các dụng cụ
Này có thể hỗ trợ người khuyết tật đi lại dễ dàng hơn, cải thiện các chức năng của cơ thể bị mất hoặc suy giảm.
Giảm thiểu những biến dạng của cơ thể sau các vấn đề về bệnh lý hoặc tai nạn.
Bên cạnh đó, dụng cụ chỉnh hình phục hồi chức năng còn có tác dụng tích cực trong việc phòng ngừa một số bệnh tật.
Tuy nhiên, nhiều dụng cụ chỉnh hình phục hồi chức năng lại chưa nằm trong danh mục chi trả của bảo hiểm y tế.
Đây cũng là những băn khoăn, thắc mắc của các bạn là người khuyết tật gửi tới chương trình.
Vinh Khanh, người khuyết tật Thái Nguyên hỏi.
Theo tôi được biết, có một số dụng cụ chỉnh hình và phục hồi chức năng cho người khuyết tật chưa nằm trong danh mục chi trả của bảo hiểm y tế chi trả.
Hiện tôi có nhu cầu sử dụng một số dụng cụ chỉnh hình phục hồi chức năng như nẹp chân, ghế chỉnh hình, giày chỉnh hình.
Vậy các dụng cụ này có nằm trong danh mục được bảo hiểm y tế chi trả hay không?
Chúng tôi xin trả lời bạn như sau.
Theo thông tư số 18 về quy hoạch danh mục kỹ thuật, danh mục vật tư y tế dùng trong phục hồi chức năng và việc chi trả chi phí phục hồi chức năng ban ngày thuộc phạm vi thanh toán của Quỹ Bảo hiểm y tế, được Bộ Y tế ban hành ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Thì bảo hiểm y tế sẽ chi trả bổ sung thêm 20 vật tư y tế sử dụng trong phục hồi chức năng, bên cạnh 299 vật tư đã được quy định trong thông tư số 27/2013 TT-BIT.
Theo thông tư mới này.
Thì các vật tư y tế được bổ sung bao gồm chủ yếu các dụng cụ chỉnh hình, phục hồi chức năng như nẹp chân, nẹp bàn chân, nẹp cổ bàn chân, nẹp khớp gối, nẹp khớp háng, nẹp khuỷu tay, nẹp cột sống, áo nẹp cột sống, ghế chỉnh hình, giày chỉnh hình và ghế bại não, đệm chống loét.
Điều đó có nghĩa là một số dụng cụ chỉnh hình phục hồi chức năng bạn cần như nẹp chân, ghế chỉnh hình, giày chỉnh hình có nằm trong danh mục được bảo hiểm y tế chi trả.
Bạn Văn Toàn, người khuyết tật tỉnh Hải Dương hỏi, để được bảo hiểm y tế chi trả cho các dụng cụ chỉnh hình phục hồi chức năng, người khuyết tật cần phải có những giấy tờ gì?
Để được bảo hiểm y tế chi trả cho các dụng cụ chỉnh hình, phục hồi chức năng thì người khuyết tật có nhu cầu cần phải có thẻ bảo hiểm y tế và khám bệnh, chữa bệnh, phục hồi chức năng tại các cơ sở khám chữa bệnh thực hiện phục hồi chức năng theo quy định tại Thông tư 46 quy định chức năng, nhiệm vụ và cơ cấu tổ chức của cơ sở phục hồi chức năng, gồm khoa phục hồi chức năng, trung tâm phục hồi chức năng thuộc cơ sở khám bệnh, chữa bệnh, phòng khám phục hồi chức năng, bệnh viện phục hồi chức năng và các trung.